Sáng nay, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết đã ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19.
Trong đó tại Hải Dương 1 ca và tại Quảng Nam 1 ca.
Hiện Việt Nam có 964 bệnh nhân.
Ca bệnh 963 là nam, 30 tuổi, ở tại quận Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Ngày 3 tháng 8, bệnh nhân ăn tối tại nhà hàng ở phường Phạm Ngũ Lão, thành phố Hải Dương.
Nơi này sau đó đã được xác định là ổ dịch covid mười chín.
Ngày 16 tháng 8, bệnh nhân có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ca bệnh 964 là nữ, 49 tuổi, ở Tam Kỳ, Quảng Nam.
Ngày 11 tháng 7, bệnh nhân có đi đám cưới tại Duy Tân, Đà Nẵng.
Ngày 16 tháng 8, bệnh nhân có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Đến thời điểm này, nước ta có 456 bệnh nhân trên 964 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
và trong ngày hôm qua mười sáu tám bệnh nhân có kết quả dương tính với sars cov hai
Dân tỉnh Hải Dương đã ban hành quyết định thiết lập vùng cách ly y tế tại cụm dân cư để phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, từ 0 giờ ngày hôm nay 17 tháng 8, vùng cách ly y tế 28 ngày được thiết lập đối với hai khu vực.
Toàn bộ ngõ số 10 phố Trần Văn Giáp, phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương và khu phố Mạc Thị Bưởi.
Thị trấn Nam Sách, huyện Nam Sách, bán kính 250 m, tính từ nhà số 88 Mạc Thị Bưởi.
Đồng thời phong tỏa cách ly y tế tạm thời đối với toàn bộ thôn Trực Trì.
Xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách từ giờ ngày 17 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Các địa phương đã thiết lập ngay chốt kiểm soát và thực hiện kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Chiều ngày 16 tháng 8, Ubnd tỉnh Hải Dương cũng đã có công văn gửi Bộ Y tế đề nghị cử khẩn cấp các chuyên gia về địa phương.
Tham gia chỉ đạo công tác phòng chống dịch.
Ubnd tỉnh cũng đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ nhiều trang thiết bị y tế.
Gồm một máy ECMO, máy xét nghiệm real time PCR, 3 máy đọc, 8 máy tách chiết tự động.
5 máy X quang tự động, 27 máy thở không xâm nhập, 20 máy thở chức năng cao, 30.000 kit test xét nghiệm.
Trước đó từ 0 giờ ngày 14 tháng 8, Hải Dương đã thiết lập vùng phong tỏa cách ly y tế tạm thời.
Đối với khu phố Ngô Quyền, phường Phạm Ngũ Lão, thành phố Hải Dương.
Bán kính 250 m, tính từ nhà hàng Thế giới Bò Tươi, số 36 đường Ngô Quyền, phường Phạm Ngũ Lão, thành phố Hải Dương.
Và cũng tại Hải Dương, Chủ tịch các phường Thanh Bình, Thạch Khôi, Tứ Minh và Lê Thanh Nghị.
Thành phố Hải Dương đã ra các quyết định xử phạt 13 trường hợp do không khai báo y tế.
Sau khi có thông báo của cơ quan chức năng về ca bệnh 867 với mức phạt mỗi trường hợp là 300.000 đồng.
Theo đó có 23 trường hợp dự tiệc sinh nhật tại một nhà hàng ở số 36 phường Ngô Quyền.
Thành phố Hải Dương vào ngày 31 tháng 7 nhưng chỉ có 8 người khai báo y tế.
Bên cạnh đó, UBND phường Bình Hàn cũng xử phạt hành chính đối với Nguyễn Văn Long.
Số tiền 3,5 triệu đồng.
Do trốn tránh việc áp dụng biện pháp cách ly y tế tại nhà từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 8.
Đến trưa ngày 16 tháng 8, Hải Dương đã truy vết được 660 trường hợp F1 liên quan đến 5 bệnh nhân.
Dương tính với SARS-CoV-2 ở nhà hàng số 36 phố Ngô Quyền, thành phố Hải Dương.
Hiện toàn tỉnh có 2.203 trường hợp đang được cách ly tập trung tại các cơ sở y tế.
Và tại hộ gia đình nơi cư trú.
Đúng 0 giờ sáng nay ngày 17 tháng 8, UBND tỉnh Đắk Lắk.
Chính thức gỡ bỏ lệnh cách ly tại các khu phố của thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau 14 ngày bị phong tỏa vì dịch COVID-19.
Tất cả người dân trong các khu phố đều phấn khởi vì được trở lại cuộc sống bình thường.
Trước thời điểm diễn ra việc tháo bỏ phong tỏa tại khu vực đường Hoàng Diệu.
Bên trong khu vực hàng rào là hàng chục người dân đứng cạnh lực lượng công an, nhân viên y tế phường.
Cảnh tượng này không khác gì ngày 3 tháng 8, ngày mà người dân ở đây nhận quyết định phong tỏa.
Chỉ khác hôm nay.
Bà con tập trung ở đây để chờ đợi khoảnh khắc hàng rào cách ly được gỡ bỏ sau 14 ngày phong tỏa.
Hôm nay em cũng chờ cũng lâu rồi nhưng mà rất là cảm ơn Bộ Y tế.
Vì trong khoảng thời gian 14 ngày, tất cả mọi người đều rất là nhiệt tình.
Thậm chí là mọi người còn đưa đồ tới tận nhà, chăm sóc rất là kỹ càng.
Hỏi thăm sức khỏe hàng ngày ạ.
Thực sự là hôm nay tôi cảm thấy rất là vui và cực kỳ phấn khởi, không ngủ được luôn ạ.
Sáng ngày 17 tháng 8.
Có mặt tại hẻm bốn mươi.
A Ma Khê, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Chúng tôi ghi nhận cuộc sống người dân tại đây đã diễn ra bình thường trở lại.
Có mặt tại nhà ông Hoàng Văn Thắng, một hộ dân trong khu vực phong tỏa.
Niềm vui hiện rõ trên khuôn mặt vợ chồng ông.
Khi hôm nay, sau hơn 14 ngày, ông bà mới được gặp gỡ những đứa cháu của mình.
Và sau khi tối hôm qua đến hôm nay là được dỡ bỏ cái phong tỏa.
Thì bà con đây rất là phấn khởi.
Và chúng tôi cũng bảo nhau rằng tuy là như thế đấy.
Nhưng mà cũng không được.
Lơ là cái mất cảnh giác về cái việc phòng chống dịch bệnh Covid 19 này.
Nói chung là cũng tin tưởng là bệnh dịch nó đã giảm đi rồi.
Nhưng mà chúng tôi cũng không lơ là, không chủ quan đâu.
Đấy, cùng với nhà nước, với cái ban phòng chống dịch sẽ cố gắng để giữ gìn.
Để cho dịch bệnh Covid này nó khỏi lây lan ra ngoài cộng đồng.
Trong 14 ngày qua, toàn bộ 153 hộ với 515 nhân khẩu.
Tại bốn khu vực phong tỏa.
Đã được chính quyền, các đoàn thể cung cấp thực phẩm, đồ dùng thiết yếu miễn phí.
Ngoài ra toàn bộ số nhà dân này cũng đã được khử khuẩn hàng ngày.
Những ngày tới, người dân tại các khu vực phong tỏa.
Sẽ thoát khỏi cảnh phải nhận thực phẩm qua hàng rào.
Nhân viên y tế, cán bộ phường sẽ được trở về với gia đình.
Mọi công việc đang gián đoạn trước đó sẽ được tiếp tục trở lại.
Với họ, khoảnh khắc hàng rào cách ly được gỡ bỏ ngày hôm nay.
Vẫn mang một niềm vui khó tả.
Để tiếp tục phát huy.
Nhưng cái tinh thần là chống dịch như chống giặc.
Trong thời gian tới thì Ủy ban thành phố chúng tôi sẽ đề cao.
Cái vai trò của tổ phòng chống dịch ở các thôn, buôn, tổ dân phố.
Để các tổ công tác phòng chống dịch này phải thực hiện tốt những cái nhiệm vụ.
Là đi từng ngõ, gõ từng nhà và từng trường hợp.
Bên cạnh đó thì phải phát huy tốt vai trò của các tổ chức đoàn thể ở cơ sở.
Và vai trò của nhân dân, vai trò giám sát của cộng đồng.
Để làm sao chúng ta chung tay.
Phát hiện được những trường hợp đi về từ vùng dịch, sớm phát hiện.
Và thực hiện có hiệu quả ngay từ đầu công tác phòng chống dịch.
Mặc dù đã dỡ bỏ lệnh phong tỏa và chấm dứt cách ly xã hội thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhưng Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk vẫn chỉ đạo chính quyền cấp cơ sở.
Các ban ngành vẫn nâng cao trách nhiệm, tích cực chủ động.
Trong việc phòng chống dịch covid mười chín.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan, tăng tốc thực hiện các biện pháp phát hiện.
Sớm nguồn lây, cách ly kịp thời, khoanh vùng nhanh gọn, dập dịch triệt để.
Ưu tiên thời gian và nhân lực, sẵn sàng phối hợp tham gia với các đơn vị liên quan.
Thực hiện nhiệm vụ trong thời gian nhanh nhất và đạt hiệu quả cao.
Ubnd tp Hà Nội vừa có văn bản gửi các sở, ban, ngành thành phố.
Và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã về việc tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19.
Các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện quyết liệt, nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Không lơ là chủ quan, đảm bảo kiểm soát hiệu quả, không để dịch lây lan ra diện rộng.
Tuyên truyền vận động người dân không ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Mọi người phải thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Đeo khẩu trang khi ra ngoài cộng đồng, hạn chế tập trung đông người.
Không quá 30 người tại nơi công cộng, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc.
Thực hiện khai báo y tế theo quy định.
Khi có dấu hiệu ho, sốt, khó thở, viêm phổi phải đến ngay cơ sở y tế để được hướng dẫn xử lý kịp thời.
Dừng các hoạt động lễ hội, nghi lễ tôn giáo, giải đấu thể thao, sự kiện có tập trung đông người.
Dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường.
Không để quán nước vỉa hè hoạt động.
Hạn chế tổ chức các cuộc họp, hội nghị đông người khi chưa cần thiết.
Tăng cường các hoạt động trực tuyến và sử dụng công nghệ thông tin, không để đình trệ công việc.
hạn chế tổ chức các cuộc họp hội nghị đông người khi chưa cần thiết
Các đơn vị địa phương phải tổ chức lấy mẫu xét nghiệm PCR đối với các trường hợp từ thành phố Đà Nẵng và các khu vực có dịch của các tỉnh thành phố khác về từ ngày 15 tháng 7 và cách ly với người đi từ vùng dịch về chưa qua 14 ngày.
Đào hầm trong nhà, tàng trữ trên 1,3 tấn pháo lậu.
Đây là số lượng pháo lậu lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Vừa bị công an huyện Ngọc Hồi phát hiện.
Tiến hành kiểm tra nhà ở của Nguyễn Thị Bình, 28 tuổi.
Trú tại thôn Lệch, xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Tổ công tác công an huyện Ngọc Hồi phát hiện một căn hầm có nắp bằng bê tông.
Dài 3,4 m, rộng 2,2 m và cao 2 m.
Bên trong hầm chứa rất nhiều bao pháo.
Qua kiểm đếm, lực lượng chức năng xác định có 680 hộp pháo.
Và 331 bao tải chứa pháo bi các loại với tổng khối lượng là hơn 1,3 tấn pháo.
Quá trình đấu tranh, Bình khai nhận từ Tết Nguyên đán Canh Tý.
Các đối tượng đã bắt đầu tích trữ pháo nổ để chuẩn bị bán trong dịp Tết Tân Sửu 2021.
Để cất giấu hàng cấm, đối tượng xây dựng hầm kiên cố trong phòng ngủ.
Để cất giữ, ngụy trang, tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Ngay sau đó tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Đối với Nguyễn Thị Bình và tạm giữ, niêm phong toàn bộ tăng vật đưa về trụ sở công an.
Theo đối tượng Bình khai nhận, số pháo nói trên Bình mua với giá là 150 triệu đồng.
Nếu bán ra chót lọt, Bình sẽ thu lợi bất chính khoảng 300 triệu đồng.

Và đối tượng Nguyễn Văn Khánh Linh, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Hòa Thượng.
Xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
cảnh sát điều tra bộ công an